Chiều ngày 30 tháng 1, trong không khí cả nước chuẩn bị đón Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2000.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang và đoàn công tác của Trung ương đã đến thăm, làm việc và chúc Tết cán bộ.
Chiến sĩ Bộ Tư lệnh Quân đoàn 4, Binh đoàn Cửu Long Anh Hùng, thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Tại buổi làm việc, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị Quân đoàn 4 quan tâm chăm lo xây dựng tổ chức.
Đảng vững mạnh về chính trị, tư tưởng và tổ chức gắn với xây dựng quân đoàn vững mạnh toàn diện.
Tiếp tục quán triệt sâu sắc và triển khai thực hiện có hiệu quả nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Gắn với thực hiện chỉ thị số 05, tích cực tu dưỡng rèn luyện đạo đức, lối sống, giữ vững phẩm chất bộ đội Cụ Hồ.
Coi đây là nhiệm vụ thường xuyên của cán bộ, chiến sĩ toàn quân đoàn.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cũng đề nghị Quân đoàn 4 phối hợp chặt chẽ với cấp ủy.
Chính quyền các địa phương trên địa bàn tiếp tục củng cố và tăng cường hơn nữa mối quan hệ đoàn kết máu thịt quân dân.
Thực hiện tốt phong trào quân đội chung sức xây dựng nông thôn mới, đẩy mạnh sâu rộng phong trào đền ơn đáp nghĩa.
Thực hiện tốt chính sách đối với các mẹ Việt Nam anh hùng, thương binh, bệnh binh, gia đình liệt sĩ.
Gia đình có công với cách mạng, nhất là trong dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất.